Nằm trong hoạt động xây dựng phát triển chuỗi giá trị hỗ trợ nông dân giai đoạn 2019-2023 của thành phố Hà Nội.
Đồng thời hưởng ứng 30 năm ngày quốc phòng toàn dân.
Hôm qua, Trung tâm trợ giúp nông dân Hà Nội đã phối hợp với Hội Nông dân huyện Ba Vì tổ chức quảng bá các sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm tăng giá trị chuỗi cung ứng nông sản sạch của vùng sản xuất nông nghiệp của thủ đô.
Việc giới thiệu quảng bá các loại sản phẩm an toàn theo địa chỉ vừa giúp người dân có địa chỉ tin cậy trong lựa chọn thực phẩm.
Hơn nữa, việc hỗ trợ giới thiệu sản phẩm theo từng vùng giúp cho đầu ra của sản phẩm nông nghiệp ổn định, tránh biến động.
Được các sản phẩm nông nghiệp sạch, an toàn, cung ứng theo chuỗi là điều cần thiết trong định hướng phát triển nông nghiệp xanh, nông nghiệp bền vững của thủ đô.